Nhằm chung tay giảm thiểu nạn buôn bán trái phép sừng tê giác là sứ mệnh của mỗi quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Đây là khẳng định của các chuyên gia trong và ngoài nước tại hội nghị các tổ chức đối tác và khu vực tư nhân.
Tham gia giảm tiêu thụ sừng tê giác tại Việt Nam được tổ chức vào ngày hôm nay, ngày 2 tháng 3 tại Hà Nội.
Hiện một bộ phận nhỏ người Việt Nam vẫn còn quan niệm sai lầm khi cho rằng sừng tê giác có giá trị.
Như là một loại biệt dược chữa được nhiều bệnh.
Không những thế, sừng tê giác còn được sử dụng để thể hiện đẳng cấp hay làm quà biếu xa xỉ.
Vì thế mà nạn buôn bán trái phép sừng tê giác vẫn diễn ra.
Với sự nỗ lực của các cơ quan như là hải quan, cảnh sát môi trường trong.
Kể cả những ngày đầu năm 2018 thì những cái vụ buôn bán tê giác và ngà voi đã được các cơ quan thực thi pháp luật điều tra và bắt giữ.
Mặt khác thì mặt về cái giảm nhu cầu tiêu dùng cái mẫu vật tê giác và ngà voi thì chúng ta cũng đạt được rất nhiều cái tiến bộ.
Theo các đại biểu quốc tế, Việt Nam là một nước đóng vai trò lớn trong việc trung chuyển sừng tê giác.
Dù chưa có con số chính xác về số lượng sừng tê giác được tiêu thụ tại Việt Nam.
Song có rất nhiều dẫn chứng về việc người Việt Nam buôn bán và vận chuyển sừng tê giác.
Trong khi đó, những nỗ lực trong việc giảm thiểu tình trạng này cần có sự chung tay của cả cộng đồng. Các quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam, nhu cầu sử dụng sừng tê giác cao. Một trong những biện pháp để ngăn chặn.
Cũng như giảm thiểu nhu cầu mua bán trái phép đó là chúng ta phải vận động sự tham gia của cộng đồng. Việc hoàn thiện thể chế pháp luật là vô cùng quan trọng trong việc ngăn chặn thực trạng này. Các đại biểu cũng nhấn mạnh sự suy giảm của các quần thể tê giác trên toàn cầu là một vấn đề rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới các hệ sinh thái tự nhiên, tước đoạt sinh kế của cộng đồng dân cư địa phương.
Và làm đầy túi tiền cho bọn tội phạm. Vì thế cần phải chung tay ngăn chặn triệt để tình trạng này.